Trước tình hình dịch COVID-19 đang ảnh hưởng đến toàn thế giới.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân đã thay mặt Trung ương Đảng ta.
Gửi thư thăm hỏi các chính đảng trên thế giới.
Đồng thời đề xuất các biện pháp hợp tác giữa các chính đảng và các nước.
Cùng nhau đoàn kết vượt qua đại dịch.
Các chính đảng trên thế giới cũng đã gửi thư và điện tới đảng ta.
Đánh giá cao nỗ lực và các biện pháp triệt để, hiệu quả của Đảng và Chính phủ Việt Nam.
Trong ngăn chặn dịch bệnh, bày tỏ khâm phục trước kết quả tích cực mà Việt Nam đã đạt được.
Các đảng bày tỏ cảm ơn về sự hỗ trợ giúp đỡ, tình cảm đoàn kết của Đảng.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam đối với các quốc gia trên thế giới trong công cuộc phòng chống dịch.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào khẳng định.
Đảng Chính phủ Lào bày tỏ rất biết ơn và vô cùng cảm động, mặc dù Việt Nam còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong phòng chống dịch COVID-19, nhưng Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã ủng hộ.
Và giúp đỡ các nước khác đang phải đối phó với dịch bệnh, trong đó có Lào.
Nhấn mạnh sự ủng hộ quý báu kịp thời và rất hiệu quả ấy.
Góp phần quan trọng trong việc ngăn chặn và phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khẳng định.
Sẵn sàng cùng với chính đảng các nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Tăng cường chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp biện pháp chống dịch, cùng nỗ lực sớm chiến thắng dịch bệnh.
Ban Quốc tế Đảng Lao động Triều Tiên nhấn mạnh, dịch COVID-19 được kiềm chế hiệu quả tại Việt Nam.
Nhờ những biện pháp tích cực và quyết liệt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng nhân dân Việt Nam chắc chắn sẽ giành chiến thắng trong cuộc đấu tranh này.
Trưởng ban đối ngoại Đảng Phong trào cánh tả thống nhất Dominica khẳng định.
Sức mạnh tổng hợp về con người và tổ chức cùng với tầm nhìn chính trị và xã hội.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chính phủ Việt Nam và sự chuẩn bị về khoa học.
Y tế, kỹ thuật đã cho phép Việt Nam có thể kiểm soát được những tác động của đại dịch.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Thụy Sĩ bày tỏ đánh giá cao những nỗ lực của hệ thống chính trị.
Y tế và khả năng tuyệt vời mà người dân Việt Nam và Đảng Cộng sản Việt Nam đã thực hiện.
Khẳng định với tính ưu việt của hệ thống xã hội chủ nghĩa, Việt Nam đã làm rất tốt.
Việc ngăn chặn dịch bệnh và trở thành một hình mẫu trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Chia sẻ quan điểm trên, Đảng Cộng sản Mexico nhấn mạnh tính ưu việt của sức mạnh.
Của những người lao động trong xã hội trong công cuộc xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Trong việc xử lý các vấn đề như COVID-19.
Các chính đảng khẳng định Việt Nam là tấm gương sáng chói và hy vọng, nguồn động viên lớn lao.
Cho các quốc gia trên thế giới trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19.
Những kinh nghiệm và kết quả đạt được của Việt Nam sẽ là nguồn kinh nghiệm tham khảo hiệu quả cho các nước.
Các đảng bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực hơn nữa và sớm vượt qua đại dịch.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Khẳng định mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác đoàn kết với Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống COVID-19 cũng như trong quan hệ hữu nghị song phương.